Dịch COVID-19 đang có những tác động không nhỏ tới tình hình kinh tế xã hội của cả nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 6.500 doanh nghiệp giải thể và tạm ngưng hoạt động.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài chỉ đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ, giảm gần 33% so với cùng kỳ.
Trong 3 tháng đầu năm, tổng sản phẩm GRDP trên địa bàn thành phố chỉ tăng.
Tăng 0,42% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Mức tăng trưởng của các khu vực, các ngành kinh tế đều thấp hoặc giảm so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó chịu tác động mạnh nhất là khu vực dịch vụ, giảm 1,2% so với cùng kỳ.
Trong khi khu vực này chiếm tỷ trọng 60,6 trong cơ cấu GRDP của thành phố.
Đây là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến mức tăng trưởng GRDP thấp hơn nhiều so với cùng kỳ.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã khiến hơn 6.500 doanh nghiệp giải thể, tạm ngưng hoạt động.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài chỉ đạt một.
tỷ usd, giảm gần 33% so với cùng kỳ.
Chỉ số sản xuất công nghiệp giảm 1%, cùng kỳ tăng 6,2.
Số vốn doanh nghiệp đăng ký mới giảm 15,7 so với cùng kỳ.